các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đất đai, Trương Thanh Hoàng đã dùng dao đâm vào vùng cổ em trai mình, khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Nhận được tin báo, công an của huyện Di Linh đã có mặt tại hiện trường và tiến hành tạm giữ đối tượng Trương Thanh Hoàng để phục vụ công tác điều tra.